Chậm nhất đến ngày 31 tháng 12 năm 2020, các trạm thu phí phải chuyển sang thu phí điện tử không dừng.
Đây là quyết định số 19 mới được Thủ tướng Chính phủ ban hành.
Đối với các trạm thu phí dịch vụ đang hoạt động mà chưa lắp đặt hệ thống thu phí điện tử.
Chậm nhất đến ngày trên phải chuyển sang thu phí điện tử không dừng.
Chủ phương tiện không phải trả chi phí gắn thẻ đầu cuối cho lần lắp đặt đầu tiên trước ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Từ ngày 31 tháng 12 năm 2021 trở đi, chủ phương tiện phải trả chi phí gắn thẻ đầu cuối cho nhà cung cấp dịch vụ thu phí.
Quyết định này có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 năm 2000.